Liên quan đến sai phạm tại dự án hồ chứa nước Crong Bách Thượng.
Cơ quan công an tiếp tục khởi tố và bắt thêm Hoàng Văn Lập.
Nguyên Chủ tịch Ubnd xã Cư E Lang, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố ông Phạm Văn Chính.
Trú tại xã Cư E Lang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, ông Chính được xác định là người đứng tên thửa đất không có giấy tờ xác định nguồn gốc.
Tuy nhiên, ông Chính đã kê khai khống thửa đất này do ông khai hoang năm 1997.
Để nhận tiền đền bù dự án.
Còn ông Lập lại chính là người xét duyệt nguồn gốc đất đã thiếu kiểm tra đôn đốc.
Việc thực hiện các công việc của cán bộ địa chính thuộc quyền và đã ký xác nhận vào hồ sơ.
Đề nghị bồi thường đất và hỗ trợ trái quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.